Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ án mạng khiến một người tử vong xảy ra trên địa bàn. Trước đó vào khoảng 19 giờ ngày 13 tháng 10, nhóm thanh niên đi xe gắn

Trường và thu thập chứng cứ để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc. Vào sáng ngày hôm nay 14 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang tiếp tục xét xử sơ thẩm vụ gian lận thi cử trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại địa phương này sau hơn 20 ngày tạm hoãn. Trong vụ án này, 5 bị can gồm Nguyễn Thanh Hoài, Vũ Trọng Lương, nguyên trưởng và phó phòng khảo thí, Triệu Thị Chính và Phạm Văn Khuông, nguyên phó giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo, Lê Thị Dung, phó đội trưởng thuộc phòng bảo vệ chính trị nội bộ Công an tỉnh Hà Giang, bị truy tố 3 tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi và lợi dụng sử dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Ngoài 5 bị cáo, tòa án sẽ triệu tập gần 200 người với tư cách nhân chứng liên quan tới vụ án. Trước đó vào ngày 18 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang đã mở phiên xử sơ thẩm lần 1, tuy nhiên chỉ có 55 nhân chứng có mặt, 60 người có đơn xin vắng và 62 người vắng mặt không có lý do.
Chiều ngày 13 tháng 10, em Trần Lâm sinh năm 2005, học sinh lớp 9 của một trường trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, vẫn phải nằm viện để các bác sĩ tiếp tục theo dõi điều trị sau khi bị nhóm 20 thanh niên hành hung bị thương.
Sự việc xảy ra vào 10 giờ sáng cùng ngày khi Lâm cùng một người bạn chạy xe máy xuống nhà người thân của bạn tại xã Trạm Hành, thành phố Đà Lạt chơi.
Trên đường về, Lâm và bạn ghé vào một cây xăng thì bị hơn 20 thanh niên đi trên nhiều xe máy tới vây đánh. Hậu quả Trần Lâm bị đánh gãy một răng hàm, bầm mắt, sưng tấy vùng trán.
Người dân địa phương đã đưa Lâm lên bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng cấp cứu. Được biết, vụ việc hiện đang gây bức xúc lớn cho gia đình nạn nhân và những người xung quanh hiện trường.
Tại An Giang, với hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, Nguyễn Ngọc Tú trú tại thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, sau khi Nguyễn Thị Thảo Ly lừa đảo chiếm đoạt 3 chiếc xe máy và một chiếc điện thoại di động của những người chạy xe ôm, Nguyễn Ngọc Tú đã mang số tài sản trên đi cầm và bán được 13 triệu đồng.
Số tiền này cả hai dùng để tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin.